Về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, nội dung thứ 6 có nêu cần phải tạo đột phá trong nghiên cứu.
Ứng dụng khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số, đào tạo nhân lực trong nông nghiệp, nông thôn.
Trọng tâm là nâng cao năng lực, đổi mới tư duy của người nông dân để đưa sản phẩm nông nghiệp Việt Nam hội nhập với quốc tế.
Sau đây là ghi nhận tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Huyện Phú Lương là vùng chè lớn thứ hai của tỉnh Thái Nguyên.
Do đó, trong giai đoạn 2021-2023, địa phương này đã huy động gần 20 tỷ đồng để giúp người dân chuyển đổi cơ cấu giống chè.
Mở các lớp dạy nghề, đa dạng về nội dung giảng dạy để phát triển toàn diện kỹ năng cho người nông dân.
Hàng năm là có hàng nghìn lớp, hàng nghìn người được học các cái trung tâm dịch vụ mà các cái cơ sở của nhà nước là đã về.
Đã chuyển giao.
Học kỹ thuật cho bà con, hỗ trợ về ví dụ là đi tiếp thị.
Thế rồi là có thể là đi tập huấn về các cái việc mà để thiết kế bao bì.
Có rất là nhiều những cái lớp mà học không phải không những là chăm sóc và chăm bón cây chè không đâu.
Mà còn có nhiều những cái cũng có nó rất là tiện ích cho bà con làng chè chúng tôi.
Sau khi được trang bị đầy đủ kỹ thuật, kiến thức làm nông nghiệp theo hướng tiên tiến.
Người dân trên địa bàn huyện Phú Lương tích cực xây dựng các chuỗi liên kết, xây dựng các hợp tác xã, tổ hợp tác.
Từ đó mang lại giá trị kinh tế khoảng 1.500 tỷ đồng mỗi năm cho địa phương.
Qua các lớp đào tạo về tập huấn về kỹ năng chuyển đổi số.
Thì bà con cũng vào các cái trang mạng rồi trang thông tin xã hội để biết, nắm bắt được cái nông nghiệp hữu cơ là gì.
Và cũng tìm hiểu trên cái Google cũng rất là nhiều.
Chúng tôi đến bây giờ gần như là nắm bắt được tất cả những cái hệ thống chăm sóc rồi chế biến, rồi là các cái chủng loại chè.
Thậm chí bây giờ có những bạn đã thử nghiệm thành công.
Những cái mô hình không phải là trà xanh nữa mà ra hồng trà, rồi là có thể là cả trà Phổ Nhĩ nữa.
Với sự quan tâm trong việc đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Theo hướng thông minh, phù hợp với xu thế và yêu cầu phát triển của nông nghiệp hiện đại.
Sản phẩm chè của huyện Phú Lương đã xây dựng được chỗ đứng cả thị trường trong nước và quốc tế.
Chúng tôi sẽ nâng cấp cái tiêu chuẩn hữu cơ sang một tiêu chuẩn hữu cơ của nước ngoài.
Một là RAD của Nhật Bản, hai là EU của châu Âu.
Thì để hòa nhập cái cân chè của chúng tôi, sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam mình với thị trường quốc tế.
Và từ đó thì chúng tôi đã ký được hợp đồng với một số các nhà bán lẻ ở trên thị trường nước ngoài.
Trước năm 2010, bà con nhân dân ở đây đi bán chè là mang từng bao chè ra chợ bán.
Chứ không có bán như bây giờ.
Bởi vì trước đây là sản xuất theo cái truyền thống thôi.
Nhưng mà sau khi được tập huấn thì bà con nhân dân đã thâm canh sản xuất rồi chú trọng vào khâu chế biến.
Bây giờ có điều kiện, có thương hiệu để bán.
Do vậy mà xã có tới 7 sản phẩm OCOP.
Phát triển nhân lực, đào tạo nâng cao kỹ năng nghề cho người nông dân là yếu tố cơ bản.
Để cơ cấu lại ngành nông nghiệp, nâng cao giá trị sản xuất, năng lực cạnh tranh.
đảm bảo vai trò là trụ đỡ của nền kinh tế nước ta